Ngày 26 tháng 9, Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam phát đi thông báo về một trận động đất xảy ra trên địa bàn huyện Bắc Trà My, Quảng Nam lúc 0 giờ 8 phút ngày 26 tháng 9.
Theo đó, trận động đất 3,1 độ Richter xảy ra vào lúc 0 giờ 8 phút 13 giây theo giờ Hà Nội ngày 26 tháng 9, ở tọa độ vào khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 108,1 độ Kinh Đông, độ sâu tâm chấn khoảng 8,1 km.
Giám đốc Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần cho biết, huyện Bắc Trà My là địa phận thường xuyên xảy ra động đất, nhưng trận động đất nhỏ và rất nhỏ nên không có khả năng gây thiệt hại về người.
Tài sản cũng như sinh hoạt của người dân. Hiện tại, Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi trận động đất này.